Thưa quý vị, trong mấy ngày nghỉ lễ, một số du khách đã bị sóng cuốn trôi khi đang tắm biển tại bãi biển Lăng Cô.
Rất may, Trung tá Đinh Viết Trung, giám đốc nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô cùng với một số nhân viên đã kịp thời phát hiện và cứu hộ nạn nhân.
Do sóng đánh mạnh nên liên tục trong 2 ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đã có đến 3 du khách bị sóng biển cuốn ra xa bờ, đuối nước trên bãi biển Lăng Cô.
Rất may chỉ sau một thời gian ngắn vật lộn với sóng lớn nguy hiểm, Trung tá Đinh Viết Trung cùng với một số nhân viên nhà nghỉ dưỡng đã kịp thời cứu hộ nạn nhân.
Hành động dũng cảm không sợ hiểm nguy cứu giúp người dân bị đuối nước của cán bộ và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô đã để lại ấn tượng đẹp về hình ảnh người công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Quốc Việt, trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, công an phường Phả Lại nhận được tin báo đối tượng Vũ Quốc Việt đã cầm theo hung khí đến nhà một hộ dân trú tại phường Phả Lại dọa đánh chém.
Khi lực lượng công an có mặt tại hiện trường, đối tượng đã có những hành động và lời nói xúc phạm danh dự tổ công tác, lao vào tấn công hai chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Công an phường đã phối hợp khống chế đưa đối tượng về trụ sở để xử lý.
Một sới bạc nằm sâu trong vườn nhãn đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú bắt quả tang.
Kiểm tra khu đất trong vườn nhãn thuộc xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Chín đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm có hai con gà, nhiều cặp cửa sắt, 6 điện thoại di động, trên 20 triệu đồng cùng 8 xe mô tô.
Vụ việc đang được điều tra xử lý.
Sau gần 30 năm trốn truy nã về tội hiếp dâm, Cao Hùng Phận, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 4 năm 1993, đối tượng cùng với đồng bọn thực hiện hành vi phạm tội hiếp dâm trên địa bàn xã Thiện Mỹ, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Và bị tuyên phạt 3 năm tù giam. Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành án mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, ngày 30 tháng 4 phát hiện Cao Hùng Phận đi tàu đánh cá cập bến tại cảng cá Trần Đề, thị trấn Trần Đề.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đoạt, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Hạnh Côn, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Đỗ Minh Tiến, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Trung Châu, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Duy Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại phòng 903 HH2D, khu đô thị mới Dương Nội.
Phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai mười sáu

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực.